Sau khi dự lễ viếng 13 liệt sĩ hy sinh tại thủy điện Rào Trăng, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chủ trì cuộc họp với các lực lượng để đẩy nhanh công tác tìm kiếm cứu nạn.
Các công nhân nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba.
Tham dự cuộc họp có lãnh đạo các bộ Quốc phòng, Công an, Giao thông Vận tải, Tài nguyên và Môi trường.
Công Thương, Văn phòng Chính phủ, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống lụt bão thiên tai.
Trung tướng Nguyễn Doãn Anh, tư lệnh quân khu 4 cho biết.
Tại hiện trường mưa rất lớn nên công tác tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn.
Các lực lượng đang tiến hành tiếp cận hiện trường bằng cả đường bộ và đường không.
Quân khu 4 đề nghị các địa phương phối hợp chặt chẽ với lực lượng quân đội, công an để huy động lực lượng.
Tổ chức tìm kiếm đạt hiệu quả cao nhất.
Kết luận cuộc họp, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ chia sẻ với những đau thương.
Mất mát của gia đình các nạn nhân thiệt hại do mưa lũ, trong đó có các cán bộ, chỉ huy, chiến sĩ trong quân đội.
Hiện tình hình mưa lũ còn diễn biến rất phức tạp.
Phó Thủ tướng yêu cầu trước hết phải tập trung tìm kiếm, cứu nạn những người còn mất tích càng sớm càng tốt.
Nhưng vẫn phải bảo đảm an toàn cho đoàn cứu nạn.
Đây là nhiệm vụ hàng đầu, trong đó lực lượng vũ trang là nòng cốt.
Bốn tại chỗ thật là tốt, cáo đồng chí như vậy. Do đó yêu cầu bộ phòng, các địa phương cùng các bộ công an, giao thông vận tải, công thương, nông nghiệp phát triển nông thôn.
Nói chung các lực lượng để tìm con đường ngắn nhất, nhanh nhất đến với những khu vực mà còn những người đang bị nạn, cả ở Rào Trang và cả ở Quảng Trị, để làm là chúng ta.